Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ do bão số 4 gây ra trên địa bàn Bắc miền Trung.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã và đang khẩn trương triển khai lực lượng, phương tiện.
Tham gia giúp đỡ bà con ứng cứu, phòng tránh lũ lụt, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Do ảnh hưởng của bão số 4, trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị đã xảy ra mưa lớn.
Lượng mưa có thời điểm hơn 600 mm.
Mưa đã gây lũ, gây chia cắt 33 xã, gây thiệt hại về tài sản của bà con nhân dân.
Trên địa bàn huyện Hương Sơn, Đức Thọ, Hương Khê, Hà Tĩnh, Tuyên Hóa, Quảng Bình và Hướng Hóa, Quảng Trị.

mưa đã gây chia cắt ba mươi ba xã gây thiệt hại về tài sản của bà con nhân dân trên địa bàn huyện hương khê hướng hóa quảng tịnh